Những bệnh nhân đến khám chữa bệnh đều mang trong mình một nỗi lo, đó là chi phí điều trị bệnh và gánh nặng kinh tế.
Tuy nhiên, với việc tham gia bảo hiểm y tế, người dân có thể giảm bớt được nỗi lo đó để yên tâm điều trị.
Thậm chí, bảo hiểm y tế còn là cứu cánh mang lại cơ hội sống cho người bệnh, đặc biệt là những người có thu nhập thấp khi mắc bệnh hiểm nghèo.
Và chiếc thẻ bảo hiểm y tế chính là phao cứu sinh cho bệnh nhân.
Bên cạnh bảo hiểm y tế thì bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm thất nghiệp cũng là các chính sách trụ cột trong đảm bảo an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Xác định rõ nhiệm vụ trọng tâm này, Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên đã không ngừng thực hiện các giải pháp linh hoạt phù hợp với thực tiễn địa phương, hướng đến đảm bảo an sinh cho người dân địa phương.
Tỉnh Điện Biên hiện có 19 dân tộc cùng sinh sống, trong đó dân tộc thiểu số chiếm tới 81,58%.
Các chính sách về bảo hiểm y tế của Đảng, Nhà nước triển khai trên địa bàn toàn tỉnh Điện Biên chủ yếu phục vụ cho nhân dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên đã triển khai hàng loạt các giải pháp tuyên truyền, cấp sổ thẻ kịp thời, giám sát chất lượng khám chữa bệnh.
Để bà con đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng và người dân trên địa bàn toàn tỉnh nói chung được tiếp cận với các trụ cột an sinh xã hội, dịch vụ y tế, nâng cao công tác chăm sóc sức khỏe.
Trạm y tế xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Nhiều người dân thường xuyên đến trạm y tế để thăm khám sức khỏe và chữa bệnh. Có người phải đến bệnh viện tỉnh điều trị thời gian dài.
Nhưng do có thẻ bảo hiểm y tế nên đa phần bà con nơi đây yên tâm đi khám chữa bệnh mà không phải lo lắng về vấn đề tài chính.
Lên trạm xá để y bác sĩ chữa bệnh cho, khám bệnh chữa bệnh cho.
Đến thì bình thường các anh, các chị, các chú ấy khám cho.
Thì cứ cho thuốc về uống hàng tháng, hàng tháng lại lên đây khám.
Thì tôi thấy uống thuốc thì cũng có đỡ.
Bác sĩ khám thì bảo là viêm họng.

Uống thuốc ở nhà. Cán bộ y tế ở trong xã Thanh Luông cũng rất nhiệt tình khám chữa bệnh cho nhân dân.
Sức khỏe là quan trọng nhất.
Xong là về cái kinh tế thì mình không lo được.
Nên là tốt nhất thì cả nhà thì phải nên mua bảo hiểm.
Cả năm không đi khám lần nào cũng phải mua.
Là đề phòng khi nào ốm đau.
Thì mình còn có để là có bảo hiểm để thanh toán hỗ trợ cho gia đình mình.
Để giảm cái kinh phí ở trong gia đình.
Hiện trên địa bàn xã Thanh Luông.
Có 1.788 hộ với 7.107 nhân khẩu. Đội ngũ y bác sĩ đang làm công tác chăm sóc sức khỏe.
Đồng bào dân tộc hiện chỉ có một bác sĩ, còn lại là đội ngũ y sĩ, điều dưỡng, dược sĩ và 35 y tế.
Thôn bản. Với đặc thù đồng bào dân tộc thiểu số chiếm đại đa số trên địa bàn huyện Điện Biên nói.
Riêng và tỉnh Điện Biên nói chung, đội ngũ cán bộ bảo hiểm xã hội đã áp dụng những phương thức.
Tuyên truyền đặc thù để người dân hiểu và thực hiện chăm sóc sức khỏe, y tế gia đình.
Tránh xa các hủ tục lạc hậu. Còn tại huyện Mường Chà, Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà cũng xác định.
Các trụ cột bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là điểm tựa an sinh xã hội.
Với chức năng nhiệm vụ được giao, Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà đã có nhiều nỗ lực đảm bảo.
Thực hiện đầy đủ, kịp thời, đúng quy định các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, từ đó khẳng định.
Vai trò điểm tựa an sinh xã hội quan trọng của các chính sách này đối với người dân trên địa bàn.
Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nhằm đảm bảo triển khai hiệu quả.
Các chính sách này trên địa bàn được giao phụ trách. Đến nay, tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện là trên 50.000 người, trong đó cùng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế bắt buộc là trên 2.400 người, chỉ tham gia bảo hiểm y tế là trên 50.000 người.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt trên 99%. Từ đầu năm đến nay, đơn vị thực hiện.
Chi trên 21,4 tỷ đồng giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế như chi trả lương hưu.
Trợ cấp hàng tháng, tử tuất, ốm đau, thai sản, dưỡng sức phục hồi sức khỏe, vân vân.
Trong đó, phối hợp với Trung tâm Y tế huyện giám định chi phí khám chữa bệnh cho gần 21.000 lượt người.
Số tiền thanh toán trên 9 tỷ đồng.
Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà cũng đã thực hiện đồng bộ dữ liệu dân cư theo đề án 06.
Tất cả người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Có mã số bảo hiểm xã hội được cập nhật, bổ sung số định danh cá nhân và căn cước công dân.
Đồng bộ với dữ liệu dân cư.
Trên cơ sở dữ liệu được cập nhật, việc lập danh sách người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế có thể dễ dàng, thuận lợi khi thực hiện các thủ tục hành chính được cung cấp trên môi trường điện tử.
Trong cái giai đoạn đầu triển khai thực hiện cái làm sạch cái dữ liệu dân cư.
Thì trên địa bàn huyện là những cái huyện vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Và phần lớn là người dân tộc thì chúng tôi gặp rất nhiều cái vô cùng là khó khăn.
Đặc biệt là về trình độ dân trí của người dân thì không đồng đều.
Người dân thì thường xuyên là di chuyển nhưng đi ra khỏi địa bàn, tức là lại không khai báo.
Cái thứ hai là những cái thông tin về ngày tháng năm sinh này.
Tên tuổi, ngày tháng năm sinh, địa chỉ thường trú, cư trú là không chính xác.
Bên cơ quan thường trực là cơ quan công an cũng đã phối hợp.
Tích cực phối hợp với cơ quan bảo hiểm xã hội tuyên truyền đến người dân.
Có sai lệch thì đề nghị người dân là cung cấp hồ sơ để hiệu chỉnh.
Thì tính đến ngày hôm nay là cũng đã thực hiện được 99% dân số trên địa bàn huyện.
Chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước là các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Vì mục tiêu an sinh, không vì mục tiêu lợi nhuận.
Bởi vậy, trong những năm qua, chính phủ đã ban hành nhiều chế độ quy định.
Để mở rộng diện bao phủ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Trong đó có loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Đây là những loại hình bảo hiểm thể hiện tính ưu việt nhân văn trong chính sách an sinh xã hội của nhà nước.
Mục đích là ngày càng có nhiều hơn người dân được tham gia vào mạng lưới an sinh xã hội.
Và thụ hưởng các chính sách do nhà nước tổ chức và quản lý.
Đối với huyện Mường Chà, xuất phát từ đặc thù của huyện miền núi biên giới.
Nên việc phát triển mở rộng nhóm đối tượng tham gia tự nguyện gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Để tăng tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Phối hợp với các ủy ban nhân dân xã, thị trấn, các đoàn thể cơ quan, đơn vị sử dụng lao động.
Và các đại lý thu trong địa bàn để tổ chức tuyên truyền đến tổ chức được 53 hội nghị.
Trong đó là tuyên truyền tới 1.500.
Người dân và trong hội nghị đấy thì đã vận động được 39 người tham gia trực tiếp tại hội nghị luôn ạ.
Ngoài ra thì bảo hiểm huyện còn tổ chức phối hợp với lại các tổ chức dịch vụ thu.
Như là tổ chức Viettel, rồi bưu điện đi tuyên truyền các nhóm nhỏ, 15 nhóm nhỏ.
Và trong đó là tuyên truyền được 220 người.
Trong những cái hội nghị như thế thì chúng tôi cũng đã vận động được 19 người tham gia.
Về những cái nội dung liên quan, tư vấn tận tâm tận tình khi mà người dân có nhu cầu.
Có những cái thắc mắc thì anh chị em bảo hiểm và bưu điện là đến tận nơi để giải đáp cho bà con.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội huyện Mường Chà xác định tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, trong đó đảm bảo số thu, giảm nợ.
Theo chỉ tiêu giao. Thực hiện chi trả, giải quyết chế độ chính sách kịp thời đúng quy định.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, chuyển đổi số.
Và một nhiệm vụ trọng tâm là đẩy mạnh công tác phát triển, mở rộng người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, nhất là bảo hiểm xã hội tự nguyện, bởi hiện nay tỷ lệ bao phủ bảo hiểm xã hội.
cả bắt buộc và tự nguyện của cả huyện mới đạt gần 6% tổng dân số.
Về hình thức tuyên truyền, tổ chức hội nghị đối thoại trực tiếp về chính sách bảo hiểm y tế hộ gia đình đến tận bản cho bà con về quyền lợi.
Khi tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình để đồng bào dân tộc hiểu rõ lợi ích của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Phát huy vai trò của cán bộ văn hóa xã, trưởng bản và nhân viên đại lý thu, viên chức bảo hiểm xã hội.
Thông thạo tiếng dân tộc cho công tác truyền thông tư vấn trực tiếp.
Tăng cường truyền thông qua hệ thống truyền thanh, phát thanh cơ sở bằng tiếng dân tộc.
Tới tận xã bản, truyền thông trực quan qua băng rôn, tranh cổ động, tờ rơi, tờ gấp.
Tại các thôn bản, cơ sở khám chữa bệnh. Bên cạnh đó, tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Về mặt tổ chức hành chính cho đồng bào dân tộc khi tham gia và thụ hưởng chính sách bảo hiểm y tế.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên, 100% người đồng bào dân tộc thiểu số tham gia khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở y tế của nhà nước.
Hiện nay, theo dự thảo luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế sửa đổi.
Các chính sách sẽ tiếp tục có những điều chỉnh thay đổi như rút ngắn thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, bổ sung chế độ hưởng khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thay đổi quy định rút bảo hiểm xã hội một lần.
Bởi vậy, tăng cường công tác tuyên truyền, thực hiện kịp thời đầy đủ các chế độ chính sách đối với người tham gia.
Là yêu cầu đặt ra đối với cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên trong thời gian tới.
Đảm bảo các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tiếp tục là điểm tựa an sinh xã hội vững chắc cho người dân trên địa bàn.